Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành văn bản về việc thí điểm cho ra viện sớm đối với bệnh nhân COVID-19 đã tiêm đủ 2 mũi vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho phép sau 7 ngày từ khi có kết quả xét nghiệm RT-PCR âm tính tại cơ sở điều trị.
Các trường hợp F0 đã tiêm đủ 2 mũi vaccine, thời gian mũi thứ hai đã qua 14 ngày trước khi mắc bệnh COVID-19, được chuyển về điều trị tại nhà như đề xuất của Sở Y tế.
Trước mắt, thí điểm này được triển khai tại các địa phương đã thực hiện quản lý, điều trị F0 tại nhà theo kế hoạch ban hành ngày 21 tháng 11 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và chỉ thực hiện với các trường hợp F0 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Y tế hướng dẫn, kiểm tra, quản lý việc triển khai thực hiện của các đơn vị, địa phương đảm bảo đúng quy trình.
Chủ động báo cáo, tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh những khó khăn vướng mắc vượt thẩm quyền và xem xét mở rộng thí điểm ở các địa phương khác trong tỉnh.
Tính đến chiều 22 tháng 12, toàn tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 10.502 trường hợp mắc COVID-19, trong đó đang điều trị 2.061 trường hợp, 59 trường hợp tử vong và 8.382 bệnh nhân đã điều trị khỏi bệnh.
Theo thông tin tổng hợp từ Trung tâm Chỉ huy Phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình, trong 24 giờ qua, từ 6 giờ ngày 22 tháng 12 đến 6 giờ ngày 23 tháng 12.
Tỉnh này ghi nhận thêm 43 ca mắc COVID-19, trong đó có 40 ca tại cộng đồng.
Tổng số ca COVID-19 của tỉnh đến nay là 3.472 ca, số ca điều trị khỏi là 3.033 ca, còn 307 bệnh nhân đang điều trị, 7 ca tử vong, 84 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại nhà.
Bến Tre, từ 6 giờ đến 11 giờ ngày 23 tháng 12 năm 2021, tỉnh có 225 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc toàn tỉnh là 23.901 ca, trong đó có 11.818 ca được điều trị khỏi bệnh, 129 ca tử vong.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, tính đến 13 giờ 30 phút ngày 23 tháng 12, cả nước đã tiêm 142,3 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Riêng ngày 22 tháng 12, trên cả nước tiêm được 1.258.543 liều.
Bộ Y tế cho biết, trong tổng số 171,6 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Đã tiếp nhận. Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bổ 110 đợt với tổng số 166,8 triệu liều.
Còn khoảng 4,8 triệu liều mới tiếp nhận, đang tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng xuất xưởng vaccine.
Các địa phương, đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để đạt được độ bao phủ mũi 1 cho những đối tượng.
Trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm 2021, trả mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Và bắt đầu triển khai tiêm liều bổ sung, liều nhắc lại.
Tính đến ngày 22 tháng 12.
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 131.010.000.
Liều, trong đó có 69.268.190.

Mũi 1, 60.189.056 mũi 2, 1.069.073 mũi 3 đối với vaccine Abdala.
Liều bổ sung và 367.831 liều nhắc lại.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 97%.
Và tỷ lệ tiêm đủ 2 liều trở lên là 84,4%.
Dân số từ 18 tuổi trở lên.
Theo khu vực, tỷ lệ này lần lượt ở miền Bắc là 93,7% và 80%.
Miền Trung là 94,4% và 83.
Tây Nguyên là 90,7% và 67,1%, miền Nam là 100% và.
89,3%. Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên.
ba mươi một trên sáu mươi ba tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ trên chín mươi năm
95%. 12 trên 63 tỉnh, thành phố có tỷ lệ bao phủ từ 90.
Đến 95%. 20 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ dưới 90.
Trong đó 5 tỉnh có tỷ lệ bao phủ thấp nhất là Hà Giang 72,9%.
Quảng Nam 81,4%, Thái Bình 82,7%, Bạc Liêu 83,2% và Cao Bằng.
83,5%. Tỷ lệ bao phủ đủ 2 liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên.
mười chín trên sáu mươi ba tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ trên chín mươi
90%. 35 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều từ 70 đến dưới.
90%. 7 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều từ 60 đến dưới 70%.
Về triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Bộ Y tế cho biết, các tỉnh và thành phố đã triển khai tiêm được 10.073.356 liều.
trong đó có sáu chín trăm năm mươi sáu một trăm chín mươi sáu liều mũi một và ba một trăm mười bảy một trăm sáu mươi liều mũi hai
tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 76,2% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 34,1% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Theo khu vực, tỷ lệ này lần lượt ở miền Bắc là 70,6% và 19,9%.
Miền Trung là 57,5% và 21%, Tây Nguyên là 68,2% và 0,9%, miền Nam là 91% và 63.
Các tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ hai liều vaccine cho nhóm tuổi này là Hà Nam, Quảng Ninh, Đà Nẵng.
Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Tây Ninh, Vĩnh Long, Bình Dương, Bạc Liêu và Hậu Giang.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản cho biết nếu dịch ở cấp độ 1 2 sẽ tổ chức chương trình đón chào năm mới đêm 31 tháng 12.
Tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, đường Nguyễn Huệ và đường Lê Duẩn.
Từ đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến Pasteur, quận 1.
Các tuyến đường khác ở trung tâm thành phố cũng được trang trí ánh sáng nghệ thuật.
Tại thành phố Thủ Đức, quận 12, Tân Phú, Bình Tân, Bình Chánh và huyện Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè, Cần Giờ.
Cũng sẽ tổ chức các chương trình biểu diễn nghệ thuật đón chào năm mới vào đêm 31 tháng 12 năm 2021 và mùng 1 tháng.
1 năm 2022. Trường hợp dịch ở cấp độ 3 4, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các sở ban ngành, đoàn thể vào thành phố Thủ Đức.
Các quận huyện xây dựng kế hoạch tổ chức, chủ động giảm quy mô hoặc tạm dừng tổ chức các sự kiện.
Điều chỉnh các phương án phòng chống dịch COVID-19 theo từng cấp độ dịch.
Nếu tổ chức hoạt động mừng năm mới, các đơn vị địa phương phải đảm bảo công tác phòng chống dịch phù hợp theo đánh giá cấp độ dịch.
Trong đó, chú trọng đảm bảo 5K, kiểm soát số lượng người tham dự.
Hiện tại, dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang duy trì ở cấp độ 2 trên quy mô toàn thành phố.
Ở quy mô quận huyện, có 10 quận huyện đạt cấp độ dịch vùng 1, vùng xanh, 11 quận huyện cấp độ 2.
Riêng quận 10 ở cấp độ 3.
Nguy cơ cao. Ngày 22 tháng 12, Văn phòng Chính phủ thông báo kết luận không tổ chức hoạt động tập trung đông người dịp Tết của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp với các địa phương về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Yêu cầu trên được đưa ra trong bối cảnh Việt Nam cơ bản kiểm soát được dịch bệnh trên toàn quốc.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, số ca nhiễm và chuyển nặng, tử vong vẫn diễn biến phức tạp ở một số địa phương.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu là còn tồn tại mầm bệnh trong cộng đồng, người dân có tâm lý chủ quan, chưa tuân thủ 5K.
Dự báo thời gian tới, dịch bệnh có thể vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Biến chủng Omicron tốc độ lây lan nhanh hơn chủng Delta, đồng thời không loại trừ xuất hiện các biến chủng mới.
Do đó, chính phủ cho rằng người dân cần được tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, nâng cao năng lực y tế cơ sở, sẵn sàng chuẩn bị nhân lực.
Thuốc điều trị, oxy, vaccine là yếu tố chiến lược, quyết định cả trước mắt và dài hạn đối với công tác phòng chống dịch.
Việc tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi cần thực hiện thần tốc để hoàn thành trong năm 2021, không để sót.
Đặc biệt, người có bệnh nền, người trên 50 tuổi, hoàn thành tiêm mũi 2 cho người 12 mười tám tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Việc mũi thứ ba cho người trưởng thành phải xong trong quý i năm 2022.
Kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ được thực hiện sau khi có ý kiến của cấp có thẩm quyền và theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng lưu ý tăng cường xét nghiệm tầm soát nhóm dân số.
Địa bàn nguy cơ cao, đặc biệt chú ý chống dịch tại đô thị lớn, khu công nghiệp.
Các địa phương tiếp tục tham khảo, lấy ý kiến doanh nghiệp, người dân về triển khai biện pháp chống dịch, đảm bảo hiệu quả, phù hợp, sản xuất kinh doanh an toàn.
Trước đó, ngày 17 tháng 12, Bộ Y tế đã đề nghị chính phủ xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Vui chơi, lễ hội, tôn giáo tại địa phương có nguy cơ bùng phát dịch trong thời gian nghỉ Tết âm lịch.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng yêu cầu hạn chế tối đa hoạt động tập trung đông người, đặc biệt trong dịp lễ Tết.